Tỉnh Con Tum đã đẩy mạnh phát triển mô hình chăn nuôi dê lấy sữa thịt mang lại nguồn kinh tế cao.
Đây là hướng đi mới cho phát triển ngành chăn nuôi tại tỉnh Con Tum nói chung và các tỉnh Tây Nguyên nói riêng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại trại dê quy mô lớn nhất Việt Nam hiện nay.
Đây là những con dê được nhập khẩu trực tiếp từ Pháp và Australia vào năm 2015.
Về trại dê sữa Măng Đen của công ty cổ phần dược liệu và thực phẩm Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Với nguồn thức ăn phong phú, dồi dào và điều kiện khí hậu thuận lợi, hơn 8 con dê sữa đã phát triển tốt.
Mỗi ngày, một con dê cho từ 3 đến 4 lít sữa, với giá bán trên thị trường hơn 70 đồng một lít, đã mang về hiệu quả kinh tế cao cho người chăn nuôi.